Thưa quý vị, Bộ Y tế tối nay cho biết có thêm 219 ca mắc COVID-19.
Trong đó 9 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Ca ghi nhận trong nước tại tp hcm là 150, Phú Yên là 20, Bình Dương 13, Quảng Ngãi 10, Đà Nẵng 3, Vĩnh Long 3.
Long An 2, An Giang 2, Tây Ninh 2, Nghệ An 1 và Đồng Tháp là 1, Bắc Ninh 1, Bắc Giang 1, Lâm Đồng 1.
Trong đó 163 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Trong ngày cũng có 148 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.